Với tinh thần tương thân tương ái, vừa qua tại Ủy ban nhân dân xã Phúc Sơn, huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Sở Y tế tỉnh Yên Bái đã tiến hành thăm khám, kiểm tra sức khỏe, cấp phát thuốc và trao quà cho người dân vùng lũ.
Qua đó đã có hơn 1.000 người dân được khám và chữa bệnh miễn phí.
Theo đó, hơn 1.000 người dân xã Phúc Sơn, chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số vùng lũ.
Được khám sàng lọc các bệnh như tim mạch, đau thắt lưng, viêm phế quản và một số bệnh khác.
Phần lớn người dân đến khám là những người già có hoàn cảnh khó khăn, mắc bệnh nhưng không có điều kiện khám chữa bệnh.
Đồng thời cũng có nhiều người bị nước lũ cuốn trôi hết tài sản, nhà cửa.
Toàn bộ kinh phí được chi nhánh Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam tài trợ miễn phí.
Hôm nay là đến khám bác sĩ ở dưới.
Rất nhiệt tình và dân dân ai cũng cảm động về hôm nay về khám.
Ai cũng về khám thì cũng có được sức khỏe.
Chương trình khám chữa bệnh và tư vấn trên địa bàn vùng lũ tỉnh Yên Bái được thực hiện trực tiếp.
Bởi đội ngũ hơn 30 cán bộ các y, bác sĩ chuyên khoa hàng đầu của Bệnh viện Bạch Mai.
hôm nay bệnh viện bạch mai bệnh viện bạch mai bệnh viện bạch mai bệnh viện bạch mai bệnh viện bạch mai
Sở Y tế Yên Bái được lên đây khám và phát thuốc tặng quà cho bà con ở đồng bào lũ lụt ở đây.
Và cũng qua đây là cũng góp phần cho coi như bà con được ổn định cuộc sống.
Và cũng để làm cái công tác từ thiện với bệnh viện Bạch Mai.
Nói chung là cũng thường xuyên có những chuyến đi công tác từ thiện đến các vùng đồng bào khó khăn.
Vùng lũ lụt rồi là những cái vùng mà đặc biệt khó khăn thì cũng là thường xuyên đến với bà con bằng cái công tác từ thiện, đến khám bệnh rồi phát thuốc rồi là tặng quà.
Chương trình là hoạt động nhân đạo có ý nghĩa nhân văn sâu sắc nhằm giúp hàng nghìn người dân được các bác sĩ chuyên khoa hàng đầu.
Khám và chữa bệnh miễn phí, góp phần phát huy tinh thần tương thân tương ái của cả cộng đồng.
Cùng đồng hành, chung tay vì sự nghiệp bảo vệ, chăm sóc và nâng cao sức khỏe cho nhân dân vùng lũ.
Giúp nhân dân mau chóng vượt qua mọi khó khăn.
Lũ vươn lên ổn định cuộc sống.